Chiều ngày 1 tháng 9 tại Trung tâm Hội nghị tỉnh, tỉnh Trà Vinh đã tổ chức công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận thành phố Trà Vinh là đô thị loại 2 thuộc tỉnh Trà Vinh.
Tháng 8 năm 2007, thị xã Trà Vinh được Bộ Xây dựng công nhận đô thị loại 3 và đến năm 2010 được Chính phủ ban hành quyết định thành lập thành phố Trà Vinh trực thuộc tỉnh.
Ngày 5 tháng 2 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 241 công nhận thành phố Trà Vinh là đô thị loại 2 trực thuộc tỉnh Trà Vinh.
Trong 5 năm qua, thành phố có nhiều nỗ lực xây dựng nếp sống văn minh sạch đẹp, tốc độ phát triển tăng từ 13 đến 14%, tỷ lệ hộ nghèo còn dưới 1,3%, nhiều công trình mới được xây dựng tạo nên bộ mặt khang trang cho thành phố.
Hiện có 37 dự án với số vốn hơn 2.000 tỷ đồng. Hệ thống chính trị được củng cố vững mạnh, an ninh chính trị ổn định, trật tự xã hội từng bước đi vào nề nếp. Lên đô thị loại 2 là điều kiện thuận lợi cho thành phố Trà Vinh thu hút đầu tư, khách du lịch, tạo cơ hội cho thành phố phát triển nhanh trong thời gian tới.